Sau phóng sự phản ánh của truyền hình nhân dân về tình trạng mùi hôi khó chịu từ một lượng lớn bã bia tươi trong quá trình phơi sấy lên men gây ảnh hưởng đến đời sống người dân tại các xã Tiền Phong, Tráng Việt thuộc huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội, chính quyền địa phương đã ngay lập tức thành lập đoàn kiểm tra hoạt động của nhà máy bia này.
Kết quả là nhà máy đã thừa nhận có sơ suất khi để xảy ra sự cố ngày bảy tháng sáu.
Hình ảnh ngày 8 tháng 6 truyền hình nhân dân ghi lại được bã bia phơi tràn lan cả khu vực đường đi của nhà máy.
Còn đây là hình ảnh ghi nhận từ ngày 13 tháng 6, bã bia đã được đưa vào xử lý, sân bê tông được thu dọn sạch sẽ.
Do cái điều kiện ngày hôm trước là cái trời mưa và cái hệ thống điện của chúng tôi nó bị cháy, bị nổ, dẫn đến cái hệ thống điện điều khiển là bị hư.
Nó là một sự cố bất khả kháng và thực sự là khi nào mà chúng tôi thiết kế cái dự án này, làm cái dự án này cũng có cái thiếu sót là chưa tính đến cái trường hợp này.
Như vậy những ý kiến của người dân là có cơ sở.
Trong quá trình xử lý bã bia tươi, do không xử lý kịp nên bã bia đã được đổ tràn lan ra ngoài.
Mùi chua của bã bia đã lên men theo hướng gió bay thẳng vào khu dân cư, khiến nhiều hộ dân ngột ngạt vì môi trường bị ô nhiễm.
Trong quá trình ấy là cái công ty bia này ấy, hoạt động, nếu mà hôm nào mà gió đông nam thì cả cái làng xóm trại, tức là xã Tráng Việt đấy là chịu ảnh hưởng.
Người già trẻ con đều coi là không thể coi vậy chịu được.
Mà hôm nào mà gió Tây Nam hiện như bây giờ thì là nó hắt vào cái làng Yên Nhân.
Đấy, người già trẻ con cũng không thể chịu nổi cái mùi này.
Được biết, khu vực bãi bia được xử lý ngay tại nhà máy bia Hà Nội thuộc Tổng công ty Bia rượu Nước giải khát Hà Nội, hoạt động trên địa bàn thôn Yên Nhân, xã Tiền Phong, huyện Mê Linh.
Sau khi phản ánh đến Ủy ban nhân dân huyện Mê Linh, đại diện Ủy ban nhân dân huyện đã tiến hành lập đoàn kiểm tra xác minh thông tin báo chí nêu.
Khi ra sự cố thì bã sẽ được đổ ra cái sân của khu xử lý, gây ra một số cái mùi nó khó chịu.
Nhưng đến ngày mùng 10 chúng tôi đã xử lý xong và hai bên đã họp và đưa ra những biện pháp để khắc phục trong nếu có hiện tượng đó xảy ra nữa.
Ví dụ như là chúng tôi mở rộng và xây cái bể, trong gai xây cái bể để chứa trong quá trình nếu có xảy ra sự cố.
Mùa hè mới chỉ bắt đầu.
Lượng bia tiêu thụ chắc hẳn sẽ ngày một tăng theo, kéo theo đó là lượng lớn bã thải sẽ ngày một nhiều lên.
Trong khi chờ đợi khu vực lưu trữ bã tạm thời được xây dựng xong, có chắc chắn rằng đơn vị sẽ không để xảy ra bất kỳ sự cố bất khả kháng nào nữa hay không?